Năm 2018, kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 30 năm ký kết Hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Tối qua tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị Yên Bái Viêng Chăn.
Đây chính là nền móng vững chắc cho sự phát triển của mối quan hệ giữa hai tỉnh, một minh chứng sinh động của mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Lào. Lễ kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ hợp tác giữa hai tỉnh Yên Bái, Viêng Chăn được.
nền móng vững chắc cho sự phát triển của mối quan hệ giữa hai tỉnh một minh chứng sinh động của mối quan hệ giữa hai nước việt nam lào
Giữa hai tỉnh ngày càng được củng cố và phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Từ đó được các thế hệ lãnh đạo, cán bộ đảng viên và nhân dân hai tỉnh dày công vun đắp, mang lại tin tưởng và hiệu quả thông qua các chương trình hợp tác.
Hai tỉnh Yên Bái và Viêng Chăn có quan hệ đoàn kết giúp đỡ nhau.
Em là một lưu học sinh của Lào đang học ở Yên Bái cũng cảm thấy xúc động và tự hào khi biết mối quan hệ này.
Tại Yên Bái, em cũng có những người bạn người Việt luôn giúp đỡ chúng em khi xa nhà.
Học ở Yên Bái nhiều lúc rất nhớ đất nước Lào.
Mong muốn hai tỉnh hai nước luôn đoàn kết gắn bó bền chặt keo sơn.
Qua các trang sử, qua các trang sách, qua các trang văn áng thơ thì tôi cảm thấy rằng rất ngưỡng mộ và yêu đất nước Lào.
Cũng như ngược lại, tôi muốn tất cả những người bạn Lào hãy hiểu và yêu đất nước Việt Nam chúng tôi.
Nhân dịp kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ hợp tác giữa hai tỉnh.
Tỉnh Yên Bái đã công bố quyết định khen thưởng của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Khen thưởng huân chương hữu nghị cho hai tỉnh.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Vi Đông Say Nhạ Sòn, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bí thư tỉnh trưởng tỉnh Viêng Chăn cũng gắn huân chương vào lá cờ truyền thống của tỉnh Yên Bái.
Và trao tặng bằng huân chương hữu nghị cho tập thể lãnh đạo tỉnh Yên Bái.
Thư ủy quyền của quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Thị Thanh Trà, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái trao tặng bằng huân chương độc lập hạng nhì.
Cho cá nhân đồng chí Vi Đông Say Nhạ Sòn, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bí thư tỉnh trưởng tỉnh Viêng Chăn.